Liên quan đến vụ tai nạn đường sắt tại Nghệ An, đến 11 giờ trưa nay ngày 25 tháng 9.
Quốc lộ 1A đoạn qua xã Diễn Trường, huyện Diễn Châu đã cơ bản được thông tuyến.
Cụ thể, ngay sau khi xảy ra tai nạn, lãnh đạo tỉnh Nghệ An cùng Ban An toàn giao thông và các ngành liên quan.
Đã có mặt tại hiện trường để chỉ đạo khắc phục hậu quả.
Trước đó vào sáng nay, vụ tai nạn đường sắt nghiêm trọng đã xảy ra trên tuyến đường sắt Bắc Nam.
Đoạn qua xã Diễn Trường, huyện Diễn Châu, Nghệ An.
Vụ tai nạn đã làm 4 toa tàu bị lật, trong đó một toa lật chắn ngang một phần quốc lộ 1A.
Khiến tài xế ô tô tải và một người đi xe máy bị thương.
Một xe bồn chở dầu lật xuống ruộng, rất may trong bồn không có dầu.